Tháng 4, số liệu báo cáo của 28 trên 31 tỉnh thành phố về Bộ Y tế cho thấy gần 127.000 liều vaccine được tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Theo Bộ Y tế, trong quá trình triển khai ghi nhận một số trường hợp trẻ phản ứng nhẹ sau tiêm.
Chủ yếu là sốt, sưng đau tại chỗ tiêm, đau đầu, mệt mỏi.
Các đơn vị không ghi nhận trường hợp phản ứng nghiêm trọng sau tiêm COVID-19 ở trẻ 5 đến 11 tuổi.
Ngành y tế đánh giá sơ bộ ban đầu, tỷ lệ phản ứng thông thường sau tiêm vaccine covid mười chín.
Ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi thấp hơn.
Thông báo của nhà sản xuất. Việt Nam đã nhận được 4,6 triệu liều vaccine Moderna.
Từ Australia viện trợ để tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bộ Y tế đã phân bổ hơn 2,3 triệu liều để phục vụ công tác tiêm chủng của các địa phương.
Số vaccine còn lại sẽ phân bổ cho các địa phương ngay sau khi hoàn thiện các thủ tục kiểm định chất lượng.
Thống kê cho thấy, ngày 21 tháng 4, tiêm hơn 723.490 liều vaccine covid mười chín.
Tính đến 14 h ngày 22 tháng 4.
Cả nước tiêm gần 211,3 triệu liều vaccine COVID-19, cao gấp 1,5 lần số mũi tiêm so với ngày trước đó.
Nhìn chung, sau khi nhận được thông tin về chiến dịch tiêm phòng vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Các địa phương đã gấp rút đồng loạt triển khai kế hoạch này.
Và cho đến thời điểm hiện tại, yếu tố an toàn vẫn được đảm bảo tuyệt đối.
Không những thế, tỷ lệ phản ứng thông thường sau tiêm vaccine covid mười chín.
Ở trẻ từ 5 đến 11 tuổi thấp hơn thông báo của nhà sản xuất.
Cũng cho thấy công tác tiêm chủng đang diễn ra rất hiệu quả tại các địa phương.
Đây là dấu hiệu khả quan để chiến dịch tiếp tục được triển khai mở rộng.
Tại các đơn vị khác trong thời gian tới.
Liên quan đến các thủ tục tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ.
Nhiều phụ huynh thắc mắc trẻ hiện chưa có mã định danh được tiêm vaccine COVID-19 hay không?
Trả lời về vấn đề này, bà Lê Thiện Quỳnh Như.
Phó Chánh Văn phòng Sở Y tế tp Hcm có những chia sẻ sau đây.
Chiều 21 tháng 4, tại buổi họp báo cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh.
Covid mười chín trên địa bàn, đại diện Sở Y tế tp hcm cho biết.
Đến hết ngày 20 tháng 4, tổng cộng 93.562 trẻ từ 5 đến 11 tuổi được tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Trong đó 1.798 trẻ phải hoãn tiêm, đa số mắc Covid-19 chưa đủ thời gian tiêm ngừa.
Ngoài ra ghi nhận 458 trẻ có cơ địa béo phì, bệnh nền được chỉ định chuyển đến bệnh viện tiêm.
Các trường hợp phản ứng sau tiêm đều được phát hiện sớm, xử trí kịp thời, hiện sức khỏe ổn định.
Bà Lê Thiện Quỳnh Như.
Phó Chánh Văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết, với những trường hợp là học sinh tiểu học.
Đa số trẻ dưới 6 tuổi chưa được cấp mã định danh. Nếu phụ huynh mong muốn tiêm vaccine COVID-19 cho con mình.
Thì ngành y tế sẵn sàng hỗ trợ cho các cháu được tiêm.
Trong quá trình tiêm, ngành y tế ghi nhận lại thông tin của các bé để sau này thực hiện các bước xác định định danh cho trẻ.
Trả lời phản ánh của phụ huynh về việc sau tiêm ngừa, một số trẻ phản ứng sốt cao, đau nhức tay.
Nhưng liên hệ đến số điện thoại được cung cấp thì không được.
Bà Quỳnh Như cho biết, ngoài điện thoại của trạm y tế, nhân viên y tế tại địa điểm tiêm chủng cung cấp.
Khi cần thiết, phụ huynh có thể liên hệ với các kênh 1022 nhánh 3 vào các khung giờ 8 đến 12 giờ, 14 đến 16 giờ và buổi tối từ 19 đến 21 giờ để được hỗ trợ tư vấn.
Như vậy, về câu hỏi trẻ không có mã định danh có được tiêm vaccine phòng COVID-19 hay không?
Thì câu trả lời là có, trẻ vẫn sẽ được hỗ trợ tiêm nếu gia đình mong muốn tiêm cho trẻ.
Tuy nhiên, phụ huynh cần.
Đảm bảo cung cấp đầy đủ thông tin của trẻ để hỗ trợ việc định danh sau này.
Tính đến hiện tại, dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là những ca mắc mới cũng như số ca nặng đã giảm sâu.
Nhiều ngày gần đây, không ghi nhận ca tử vong.
Điều này cho thấy hiệu quả của công tác tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 đã tạo được miễn dịch trong cộng đồng.
Cũng như chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ đang phát huy hiệu quả.
Tuy nhiên, ngành y tế vẫn rất thận trọng bởi còn nhiều khả năng dịch có thể bùng phát do những biến chủng mới xuất hiện trong thời gian tới.
Thưa quý vị, sắp tới nước ta sẽ đón dịp lễ lớn 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Nhiều người lựa chọn khoảng thời gian này để trải nghiệm các dịch vụ du lịch, dẫn đến nhu cầu về vận tải hàng không tăng cao.
Đại diện cảng hàng không quốc tế Nội Bài khuyến nghị hành khách chủ động lên sớm trước giờ bay.
Có mặt trước giờ bay 2 giờ với chuyến bay nội địa, 3 giờ đối với chuyến bay quốc tế để tránh chậm chuyến.
Đại diện lãnh đạo cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết, sản lượng vận chuyển nội địa tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Đang phục hồi mạnh sau 2 năm bị hạn chế do dịch bệnh.
Để tránh nguy cơ ùn ứ cục bộ có thể xảy ra trong một số khung giờ cao điểm.
Đại diện lãnh đạo cảng hàng không quốc tế Nội Bài lưu ý, hành khách chú ý một số lưu ý đặc biệt để không bị chậm, nhỡ chuyến bay.
Cụ thể, hành khách nên trải nghiệm các phương tiện vận tải công cộng để giảm áp lực lên sân đổ ô tô tại nhà ga hành khách Nội Bài.
Hệ thống 17 doanh nghiệp nhượng quyền vận tải hành khách tại cảng cam kết đảm bảo chất lượng dịch vụ, đủ phương tiện phục vụ hành khách trong tất cả các khung giờ.
Hành khách cũng nên hạn chế người dân đưa tiễn để giảm áp lực tại nhà ga, đặc biệt hành khách chuẩn bị đầy đủ và kiểm tra kỹ giấy tờ tùy thân khi có kế hoạch đi máy bay.
Lãnh đạo cảng hàng không quốc tế Nội Bài khuyến nghị hành khách chủ động lên sớm trước giờ bay, có mặt trước giờ bay 2 tiếng đồng hồ với chuyến bay nội địa.
Tiếng đối với chuyến bay quốc tế để tránh nguy cơ chậm chuyến do ách tắc giao thông trên đường di chuyển đến sân bay hoặc ùn ứ cục bộ tại nhà ga trong một số khung giờ vàng.
Hành khách cũng được khuyến khích làm thủ tục web check-in hoặc tự làm check-in tại các kiosk của hãng hàng không tại nhà ga để giảm thời gian phải xếp hàng và quầy check-in.
Đồng thời phối hợp và tuân thủ sự hướng dẫn của nhân viên hàng không trong dây chuyền phục vụ. Mặc dù dịch Covid-19 đã phần nào được kiểm soát, song.

đồng thời phối hợp và tuân thủ sự hướng
hành khách cũng được khuyến khích làm thủ tục web check in tại các kiosk của hãng hàng không tại nhà ga để giảm thời gian phải xếp hàng vào quầy check in

hành khách cũng được khuyến khích làm thủ tục web check in tại các kiosk của hãng hàng không tại nhà ga để giảm thời gian phải xếp hàng vào quầy check in

Chứng hậu Covid-19. Tóm lại, mỗi nghiên cứu khác nhau lại đưa ra những nhóm đối tượng có nguy cơ mắc phải các triệu chứng hậu Covid-19 khác nhau.
Nhưng nhìn chung thì đối tượng phụ nữ, người trung niên, người cao tuổi, mắc bệnh nền hay người có tiền sử bệnh hô hấp là những đối tượng được hầu hết các nghiên cứu nhắc tới.
Vì vậy, nếu thuộc nhóm đối tượng này, người nhiễm corona cần đặc biệt lưu ý các vấn đề về giữ gìn sức khỏe, nâng cao sức đề kháng của bản thân.
Thưa quý vị, là một phát hiện mới về vaccine COVID-19 được tìm ra.
Theo kết quả nghiên cứu ban đầu cho thấy rằng loại vaccine mới COVAX 1 có thể giúp chống lại COVID-19 nghiêm trọng ở nhóm người suy giảm miễn dịch.
Được biết, vaccine COVID-19 mới dựa trên peptide tạo ra phản ứng miễn dịch tế bào T.
Tế bào T hay còn gọi là tế bào lympho T là một dạng tế bào miễn dịch có nhiệm vụ chủ yếu là phát hiện và tiêu diệt các tế bào mầm bệnh hoặc nhiễm bệnh.
Tế bào B là một tế bào bạch cầu trong tuần hoàn.
Chúng là một trong hai loại tế bào lympho.
Chức năng chính của tế bào B là tạo ra kháng thể chống lại mầm bệnh, do đó các tế bào này là một thành phần của miễn dịch thích ứng.
Theo kết quả được trình bày tại cuộc họp thường niên của Hiệp hội Nghiên cứu Ung thư Hoa Kỳ AACR mới đây tại New Orleans cho biết.
Covax 1, một loại vaccine mới chống lại SARS-CoV-2 gây ra các phản ứng miễn dịch tế bào T ở 93% bệnh nhân bị thiếu hụt tế bào B.
Bao gồm nhiều bệnh nhân bị bệnh bạch cầu và ung thư hạch.
Tiến sĩ Julian Walsh.
Tác giả cao cấp của nghiên cứu cho biết, Covax 1 hiện là ứng cử viên vaccine dựa trên peptide duy nhất được phát triển và đánh giá đặc biệt ở bệnh nhân suy giảm miễn dịch.
Các nhà nghiên cứu trước đây đã thử nghiệm tính an toàn và hiệu quả sơ bộ của Covax 1 ở những người không bị suy giảm miễn dịch.
Và phát hiện ra rằng tất cả những người được tiêm vaccine đều duy trì phản ứng tế bào T mạnh mẽ 3 tháng sau khi tiêm chủng.
Bao gồm cả phản ứng chống lại Omicron và các biến thể SARS-CoV-2 cần quan tâm khác.
Với tác dụng phụ toàn thân tối thiểu.
Ngày sau khi tiêm chủng, phản ứng miễn dịch của tế bào T được quan sát thấy ở 71% bệnh nhân, tăng lên 93% bệnh nhân ở 28 ngày sau khi tiêm chủng.
Các nhà nghiên cứu đã đo hiệu lực của các phản ứng tế bào T do Covax 1 tạo ra và nhận thấy các tế bào này tăng đột biến ở những bệnh nhân thiếu tế bào B sau khi tiêm vaccine mRNA.
Trong thời gian gần đây, đã có nhiều loại vaccine mới được nghiên cứu ra, mang đến nguồn ánh sáng tích cực cho công cuộc phòng chống Covid-19.
Hy vọng việc tìm ra loại vaccine mới Covax 1 này sẽ giúp cho nhóm người suy giảm miễn dịch cảm thấy an toàn hơn trước đại dịch toàn cầu.
Tiếp theo bản tin là những thông tin liên quan đến tình hình dịch Covid-19 thế giới.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 5, du khách không cần xét nghiệm COVID-19 cũng như đặt trước khách sạn cách ly.
Chỉ cần tiêm đủ hai mũi vaccine là có thể tự do di chuyển ngay sau khi nhập cảnh vào Thái Lan.
Trung tâm xử lý tình hình COVID-19 tại Thái Lan CCSA vừa công bố những thay đổi lớn dự kiến áp dụng với chương trình Test and Go.
Theo đó, du khách quốc tế không cần có chứng nhận âm tính COVID-19, yêu cầu đặt phòng khách sạn tiêu chuẩn SSA cộng cũng bị loại bỏ.
Dù vậy, Trung tâm xử lý tình hình COVID-19 CCSA vẫn khuyến khích du khách tự xét nghiệm kháng nguyên nhanh và theo dõi sức khỏe khi ở Thái Lan.
Yêu cầu về mức chi trả bảo hiểm du lịch sẽ giảm từ 20.000 xuống còn 10.000 USD. Du khách vẫn cần có Thailand Pass.
Các tài liệu bao gồm giấy chứng nhận tiêm chủng vẫn cần được tải lên.
Và phê duyệt trước khi du khách đến Thái Lan. Những khách du lịch chưa được tiêm vaccine phải đặt phòng khách sạn SHA+ và làm xét nghiệm PCR khi đến nơi và vào ngày thứ năm.
Hiện chưa có thông tin chính thức về quy định cách ly tại khách sạn với người chưa tiêm vaccine.
Đây là động thái mới nhất nhằm khôi phục ngành du lịch, xương sống của nền kinh tế của Thái Lan.
Sau khi nước này gỡ bỏ quy định yêu cầu du khách phải có xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên máy bay kể từ tháng.
tình hình dịch covid mười chín đã giảm từ hai mươi xuống
Covid-19 đang dần được kiểm soát tại nhiều quốc gia, trong đó có Thái Lan.
Việc Thái Lan nới lỏng công tác xét nghiệm và đón khách quốc tế là một trong những biện pháp khôi phục kinh tế hữu hiệu bởi Thái Lan.
Luôn là một địa điểm du lịch lý tưởng được nhiều người đặt mục tiêu khám phá.
Việc áp dụng quy định mới sẽ được áp dụng từ đầu tháng 5, nên đến hiện tại vẫn chưa thể đưa ra kết luận kế hoạch này sẽ không tồn tại những hạn chế.
Nguy cơ rủi ro từ dịch bệnh COVID-19.
Trở lại với diễn biến dịch Covid-19 tại Thượng Hải, tính đến nay đợt bùng phát mới do Omicron ở Thượng Hải, Trung Quốc đã khiến cho nhiều quan chức bị xử lý kỷ luật.
Sau khi số ca dương tính tại đây đã vượt 400.000 trường hợp, nhiều gấp 5 lần số ca bệnh trên toàn quốc trong đợt dịch vào hồi đầu năm 2000.
Liên tục trong 3 ngày vừa qua, hàng loạt các cán bộ ở Thượng Hải đã bị xử phạt do lơ là, thiếu trách nhiệm trong công việc.
Khi thành phố đang bước vào giai đoạn nước rút chặn đứng sự lây lan của Covid-19 ngoài cộng đồng.
Trong động thái mới nhất ngày 21 tháng 4, ba quan chức nhà tang lễ gia đình ở Thượng Hải đã bị kỷ luật.
Trong đó có hai người bị điều tra do từ chối cung cấp dịch vụ tang lễ cho người dân với lý do phòng chống dịch.
Gây tổn hại về tinh thần cho gia đình người quá cố và gây tác động tiêu cực nghiêm trọng trong xã hội.
Trước đó một ngày, hai cán bộ và một thành viên tổ dân phố đã bị cách chức và sa thải vì từ chối nhận nhiệm vụ, lơ là và trốn tránh trách nhiệm trong chống dịch.
Ngày 19 tháng 4, hai quan chức quận Mẫn Hàng cũng bị sa thải để điều tra thêm sau khi người dân thông báo nhận được các sản phẩm thịt lợn không đạt tiêu chuẩn trong thời gian phong tỏa.
Theo thông báo của Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Thành ủy Thượng Hải và Ủy ban Giám sát thành phố.
Ít nhất 15 quan chức đã bị trừng phạt từ ngày 7 tháng 4 đến ngày 21 tháng 4 vì phản ứng chậm chạp và xử lý dịch kém trong công cuộc chống lại làn sóng bùng phát Omicron.
Các quan chức bị sa thải từng làm việc tại các văn phòng quận, sân bay và bệnh viện.
Trong khi đó, ngày 22 tháng 4, Thượng Hải tiếp tục báo cáo thêm 11 ca tử vong do Covid-19 trong ngày thứ năm liên tiếp.
Đây cũng là ngày thành phố này thông báo số ca tử vong nhiều nhất trong đợt dịch mới, đưa tổng số trường hợp tử vong lên 36 người.
Hiện Thượng Hải vẫn còn 160 bệnh nhân nặng và 24 ca nguy kịch đang được điều trị tính đến ngày 21 tháng 4.
Hiện nay, chính quyền Thượng Hải đang từng bước khôi phục sản xuất.
Giới chức Thượng Hải cũng thông báo bắt đầu từ ngày 22 tháng 4.
Sẽ thực hiện chính hành động lớn nhằm sớm dẹp sạch các ca bệnh ngoài khu cách ly.
Bao gồm xét nghiệm hàng ngày trên toàn thành phố, giảm thiểu việc di chuyển của người dân.
Và đẩy nhanh việc đưa các ca dương tính đến các trung tâm cách ly.
Hiện thành phố này vẫn trong trạng thái quản lý tỉnh toàn khu vực và người dân tiếp tục chịu sự quản lý chặt chẽ.
Tình hình dịch bệnh căng thẳng ở Thượng Hải kéo theo nhiều hệ lụy khác.
Bên cạnh những quan chức dốc lòng chống dịch đến đổ bệnh như hôm trước chúng tôi đưa tin.
Thì cũng có một số trường hợp cán bộ trốn tránh trách nhiệm, lơ là trong công tác phòng dịch hỗ trợ người dân.
Tổng số quan chức bị kỷ luật có thể lên tới 15 người.
Việc thắt chặt bộ máy chính quyền cũng là một trong những yếu tố quan trọng.
Để công tác phòng chống dịch Covid-19 diễn ra thuận lợi.
Song đây cũng lại là gánh nặng đối với giới chức cầm quyền Thượng Hải.
Khi phải thực hiện song song hai nhiệm vụ củng cố chính trị và phòng dịch đầy căng thẳng.
Quý vị thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng nay của chúng tôi tại đây.
Có thể thấy, tình hình dịch bệnh đang dần khởi sắc hơn với các quốc gia trên thế giới.
Với diễn biến dịch bệnh tích cực như vậy.
Thì việc điều chỉnh các quy định trong chính sách phòng chống dịch là điều vô cùng cần thiết.
Để luôn cập nhật được những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Quý vị đừng quên nhấn like và subscribe kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng những thông tin trên sẽ hữu ích đối với mọi người.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chúc quý vị có một buổi sáng tốt lành.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.